Do mưa lớn trong 2 ngày qua, đặc biệt là đầu nguồn sông Hiếu, lượng mưa đo được hơn 480 mm đã gây ngập lụt nhiều nơi ở huyện Cam Lộ và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Điều đáng nói là nước lũ năm nay lên quá nhanh, nhiều hộ dân không kịp trở tay đã chịu thiệt hại nặng nề về tài sản.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại địa phương.
Anh Nguyễn Thành Trung ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa được lực lượng công an tỉnh Quảng Trị cứu hộ khi mắc kẹt ở trên cây.
Anh Trung vẫn chưa hết bàng hoàng khi chứng kiến lũ lên quá nhanh.
Do lượng mưa ở đầu nguồn sông Hiếu về quá nhanh, ngập hơn 2.140 hộ dân ở 4 xã và một thị trấn của huyện Cam Lộ, chỗ sâu nhất là hơn 3 mét.
Nhiều hộ dân do không kịp trở tay chỉ biết trèo lên nóc nhà như thế này để chờ cứu hộ.
Tỉnh Quảng Trị đã điều động.
Hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ của các lực lượng bộ đội chỉ huy quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Sư đoàn 968, Ban Chỉ huy quân sự, Công an huyện đã huy động hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ và hàng chục cano đến để phân phát thực phẩm, nước uống và sơ tán bà con ra khỏi những vùng thấp lũ.
huy động hơn một cán bộ chiến sĩ của các lực lượng bộ đội chỉ huy quân sự bộ chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ đội chỉ huy bộ
Lụt ở huyện miền núi Đắk Rông và làm sạt lở nhiều tuyến đường, gây ách tắc và cô lập nhiều xã trên địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.